Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, đợt mưa lớn diện rộng ở miền Bắc dự báo giảm dần vào ngày mai, ngày 6 tháng 8 và dứt hẳn vào ngày 7 tháng 8.
Dự báo ngày và đêm mùng 5 tháng 8, miền Bắc vẫn mưa nhiều.
Tại vùng Trung du, Đồng bằng và thủ đô Hà Nội, lượng mưa phổ biến từ 10 đến 30 mm.
Từ Hải Phòng, Quảng Ninh sang Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, mưa lớn hơn từ 50 đến 100 mm, thậm chí có điểm mưa trên 150 mm.
Mưa lớn, lưu lượng nước từ thượng nguồn đổ về nhiều khiến mực nước trên các sông suối dâng cao hơn, dòng nước chảy cuồn cuộn, nhiều chỗ dâng tràn và tạo xoáy. Cảnh báo lũ quét, sạt lở đất tiếp tục xảy ra tại nhiều tỉnh, những nơi có nguy cơ cao như Sơn La, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh.
Riêng các huyện Phong Thổ, Sìn Hồ, Mường Tè, Nậm Nhùn, Than Uyên, Tân Uyên, Tam Đường của Lai Châu, Bát Xát, Sapa, Văn Bàn, Mường Khương, Bắc Hà, Bảo Thắng.
Bảo Yên của Lào Cai. Yên Bình, Mù Cang Chải, Trấn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên của Yên Bái, Mường Nhé, Nậm Pồ, Tủa Chùa, Mường Trà, Tuần Giáo, Điện Biên, Điện Biên Đông, Mường Ảng của Điện Biên sẽ trong vùng có nguy cơ đặc biệt cao. Người dân tuyệt đối không được đi vào khu vực ngập nước hay vớt củi giữa dòng nước lũ.